Theo quy định của Nghị định số 100, người vi phạm giao thông sẽ bị tước bằng lái xe tối đa 2 năm. Do đó, một số tài xế đã giả khai báo mất giấy phép lái xe hoặc không có giấy phép lái xe để xin cấp lại.
Để phát hiện các trường hợp khai báo gian dối hoặc sử dụng giấy tờ giả, lực lượng chức năng sẽ dùng nhiều biện pháp nghiệp vụ để xác minh tài xế mất giấy tờ thật hay không.
Nếu trường hợp bị tước giấy phép lái xe mà bị phát hiện gian dối, lái xe sẽ phải học và sát hạch như trường hợp cấp giấy phép lái xe lần đầu.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, 6 tháng đầu năm trên toàn quốc đã xử lý hơn 1,7 triệu tài xế vi phạm luật, qua đó tước 150.000 bằng lái xe các loại.